Thủ tướng Chính phủ mới ban hành chỉ thị số 29 về một số giải pháp cấp bách quản lý bảo vệ động vật hoang dã với nhiều nội dung quan trọng.
Các nội dung này bao gồm yêu cầu dừng xuất khẩu, nhập khẩu động vật hoang dã, kiên quyết loại bỏ các khu vực chợ.
Tụ điểm mua bán động vật hoang dã trái pháp luật, nghiêm cấm người dân, đặc biệt là các cán bộ nhà nước và thân nhân tiêu thụ các sản phẩm động vật hoang dã.
Kiểm soát chặt động vật hoang dã nuôi nhốt, đặc biệt là nuôi nhốt hổ, rà soát hệ thống văn bản pháp luật để tăng cường xử phạt hành vi tiêu thụ động vật hoang dã trái pháp luật.